Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông, làm chết 121 người, bị thương 138 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông làm chết 120 người, bị thương 137 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn giao thông, làm chết và bị thương hai người.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 25.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng, tạm giữ 110 ô tô.
Hơn 4.000 xe máy, tước giấy phép lái xe hơn 2.000 trường hợp.
Trên đường bộ đã kiểm tra xử lý hơn 25,5 nghìn trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng.
Tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 25,5 nghìn xe máy và tước hơn 2.000 giấy phép lái xe.
trên đường bộ đã kiểm tra xử lý hơn hai mươi năm trường hợp vi phạm phạt tiền hơn hai mươi năm xe máy và tước giấy phép lái xe